Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, chỉ đạo kiểm tra công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Công tác chính trị và thanh tra kiểm tra của Đảng bộ Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận đánh giá cao năm 2022 và từ đầu năm 2023 đến nay, Đảng ủy cục và cấp ủy trực thuộc đã quán triệt nghiêm túc các nghị quyết của Trung ương, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo và triển khai toàn diện các mặt công tác.
Đơn vị đã chủ động, kịp thời tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an phê duyệt đề án xây dựng lực lượng cảnh sát thi hành án hình sự, quản lý tạm giữ, tạm giam thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Quyết liệt triển khai kết luận số 21 Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 về xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Nghị quyết số 21 Hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 về tăng cường củng cố, xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên trong giai đoạn mới.
Trên cơ sở đó, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện hiệu quả nhiều nhiệm vụ chính trị, đáp ứng ngày càng tốt hơn yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Đánh giá cao kết quả các mặt công tác của đơn vị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đặc biệt nhấn mạnh.
Cần tập trung làm tốt công tác xây dựng Đảng gắn với xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đề cao và coi trọng về tính tự soi, tự sửa, trách nhiệm nêu gương, noi gương, tính tiền phong, gương mẫu của cấp ủy viên, người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng các đơn vị.
Đổi mới, nâng cao chất lượng công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, kỷ luật đảng của đơn vị.
Coi trọng công tác phòng ngừa, xử lý sai phạm, chủ động tự kiểm tra, tự phát hiện, nếu phát hiện các sai phạm thì phải tự khắc phục.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng tập trung triển khai có hiệu quả đề án thành phần.
Về xây dựng lực lượng cảnh sát thi hành án hình sự, quản lý tạm giữ, tạm giam thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản, chủ động nắm chắc tình hình, quản lý nghiêm ngặt, chặt chẽ các loại đối tượng.
Thực hiện chế độ, chính sách đối với phạm nhân, trại viên theo quy định của pháp luật, theo hướng dẫn thiết thực, công khai, minh bạch.
Mới đây, đoàn khảo sát số 03 Bộ Công an đã có chuyến khảo sát đánh giá kết quả thực hiện chỉ thị 17 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về tăng cường công tác quản lý giam giữ người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân trong tình hình mới tại Công an tỉnh Tiền Giang.
Tại buổi làm việc, đoàn đã nghe báo cáo về tình hình, kết quả thực hiện chỉ thị số 17.
Công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã tổ chức quán triệt cho cán bộ chiến sĩ nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của công tác này.
Từ đó, từng cán bộ chiến sĩ đề cao trách nhiệm, làm tốt công tác quản lý can phạm, phạm nhân, thực hiện nghiêm chế độ, chính sách đối với người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân, chính sách nhân đạo, khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Tổ chức quản lý giam giữ nghiêm ngặt, chặt chẽ, đúng quy định của pháp luật, đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục phạm nhân.
Đoàn trực tiếp trao đổi, thảo luận, ghi nhận các ý kiến đề xuất có liên quan.
Để từ đó có kiến nghị, đề xuất với cấp thẩm quyền hướng dẫn hoặc sửa đổi, bổ sung các quy định cho phù hợp, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, nâng cao công tác quản lý giam giữ người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân trong tình hình mới.
Sau buổi làm việc, đoàn tiến hành khảo sát thực tế tại trại tạm giam Công an tỉnh, nhà tạm giữ Công an thành phố Mỹ Tho, nhà tạm giữ Công an huyện Tân Phước.
Chỉ thị số 17 của Bộ trưởng Bộ Công an ban hành về tăng cường công tác quản lý, giam giữ người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân trong tình hình mới.
Là hành lang pháp lý quan trọng nhằm chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn, chấn chỉnh những sơ hở thiếu sót.
Đồng thời tổ chức quản lý chặt chẽ các đối tượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp.
Kỹ thuật nghiệp vụ vào công tác quản lý giam giữ.
Từ đó các cơ sở giam giữ luôn được bảo vệ tuyệt đối an toàn, không để xảy ra các tình huống đột xuất bất ngờ, phức tạp về an ninh trật tự.
Bảo đảm tốt quyền và lợi ích hợp pháp của người bị giam giữ, người bị tạm giam và phạm nhân.
Vượt qua những mặc cảm, tâm lý chán nản khi phải chấp hành án dài.
Với sự động viên khích lệ của các cán bộ quản giáo.
Sau gần 13 năm tích cực cải tạo, chấp hành án phạt tù tại trại giam Phú Sơn 4.
Ước mơ trở về với gia đình đã không còn xa với phạm nhân Nguyễn Kiên Cường.
Ở trại, phạm nhân cũng đã được hướng nghiệp, dạy nghề, tự tin tìm cho bản thân một công việc lương thiện khi tái hòa nhập cộng đồng.
Được sự quan tâm của ban giám thị và cán bộ điều chuyển tôi đúng cái ngành nghề mà tôi yêu thích.
Đâm ra có sự say mê. Hàng tuần, hàng tháng thì ngoài các chế độ chính sách ăn uống, ở mặc, ngủ nghỉ, vui chơi sinh hoạt.
Thì tôi được đọc thêm đọc sách để nắm rõ hơn về các tinh thần về chế độ của pháp luật.
Cũng như quy định của trại giam đề ra.
Chúng tôi thì là sẽ có những cái bước cơ bản, ví dụ như là động viên, đấy, xây dựng động viên và xây dựng những cái kế hoạch giáo dục để động viên cho họ.
Làm sao người ta họ ổn định cái tâm lý, cái tư tưởng.
Và tất cả cái chế độ chính sách mà chúng tôi quan tâm nhất, mà tạo mọi điều kiện nhất.
Cũng như là cái chính sách chế độ của Đảng và Nhà nước và cũng theo cái quy định pháp luật.
Để cho những phạm nhân này người ta được hưởng cái chế độ chính sách tốt đẹp nhất để người ta có thể người ta yên tâm tư tưởng.
Yên tâm lao động học nghề.
Và chấp hành án phạt tù.
Đảm bảo tốt chế độ chính sách đối với phạm nhân.
Tạo sự chuyển biến về tư tưởng, nhận thức cho đến hành động.
Giúp cho phạm nhân tin tưởng vào chính sách nhân đạo, khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Các trại giam cũng đã tập trung liên kết mở rộng các ngành nghề lao động.
Để hướng nghiệp, tạo nền tảng khuyến khích phạm nhân tự tin vào bản thân.
Có thể hòa nhập với cộng đồng và giảm tỷ lệ tái phạm tội.
Tuy nhiên, trong công tác quản lý giam giữ cũng đã có nhiều khó khăn vướng mắc.
Đặc biệt là đối với những cơ sở giam giữ chiếm hơn 60% là tội phạm ma túy.
Phạm nhân có mức án cao, nhiều tiền án tiền sự, tính chất tội phạm nguy hiểm, phức tạp.
Hạ tầng cơ sở vật chất, đặc biệt là khu giam giữ, quản lý giam giữ đối tượng trọng điểm.
Vẫn còn một số cái phân trại, một số nhà giam vẫn còn đã xuống cấp.
Nhưng mà cũng chưa được đầu tư để kịp thời đối với đối tượng chúng tôi đang quản lý.
Qua khảo sát thì còn có nhiều những cái văn bản quy phạm pháp luật là cũng chưa thống nhất, chưa đồng bộ.
Và thậm chí là chưa đề cập đến.
Bởi vì có những vấn đề nó nảy sinh trong thực tiễn.
Chẳng hạn như những người bị tạm giữ, người bị tạm giam và phạm nhân.
Trước đây là do họ nghiện ma túy, rồi sử dụng ma túy, sử dụng các chất kích thích.
Mà đến nay họ bị rối loạn tâm thần, rối loạn hành vi.
Đây là đối tượng mà quản lý giam giữ đặc biệt là khó khăn.
Tuy nhiên thì văn bản quy phạm pháp luật là cũng chưa.
Đề cập cụ thể về cái công tác quản lý giam giữ cái số đối tượng này.
Sau hơn 9 năm thực hiện chỉ thị 17 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về tăng cường công tác quản lý giam giữ người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân trong tình hình mới.
Các cơ sở giam giữ cũng kiến nghị các cấp có thẩm quyền.
Kịp thời ban hành các văn bản hướng dẫn cụ thể luật thi hành án hình sự.
Và các quy định liên quan đến công tác thi hành án phạt tù.
Tạo cơ sở pháp lý cho các trại giam thống nhất thực hiện.
Trong đó có việc hướng dẫn về thực hiện công tác quản lý.
Giáo dục đối với phạm nhân từng sử dụng ma túy.
Có biểu hiện rối loạn tâm thần, rối loạn hành vi.
Quan tâm chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ.
Đầu tư kinh phí để xây dựng, sửa chữa công trình phục vụ công tác quản lý giam giữ phạm nhân.
Bổ sung thêm cán bộ, trang thiết bị y tế.
Phục vụ công tác khám chữa bệnh cho cán bộ chiến sĩ và phạm nhân.
Những ý kiến này đã được đoàn khảo sát của Bộ Công an ghi nhận.
Tham mưu lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục có những chỉ đạo để tháo gỡ, bổ sung, hoàn thiện hành lang pháp lý.
Thực hiện hiệu quả, nâng cao hơn nữa công tác quản lý, giam giữ người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân sát với tình hình thực tiễn.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức lễ tuyên dương 12 gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc tiêu biểu năm 2022.
Dự buổi lễ có đại diện lãnh đạo Ban Thanh niên Công an Nhân dân, Công an thành phố Hà Nội, Thành đoàn Hà Nội.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội đã trao quyết định gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc tiêu biểu năm 2022.
Truy tặng liệt sĩ Thượng úy Đỗ Đức Việt và liệt sĩ Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc cho thân nhân hai liệt sĩ.
Hai đồng chí đã anh dũng hy sinh khi tham gia chữa cháy, cứu người tại quán karaoke trên địa bàn quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Hai gương mặt trẻ được tuyên dương đều là những tấm gương điển hình về tu dưỡng đạo đức cách mạng, tận tụy, sáng tạo trong công tác.
Mưu trí, dũng cảm trong chiến đấu, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Là hạt nhân trong công tác đoàn, phong trào thanh niên, nhiều năm liền được các cấp, các ngành, các tầng lớp nhân dân ghi nhận, đánh giá cao và tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Chúc mừng các gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc tiêu biểu được vinh danh tại buổi lễ.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội yêu cầu các cá nhân được tuyên dương cần tiếp tục phấn đấu, học tập, tu dưỡng, đạt nhiều thành tích hơn nữa.
Để xứng đáng với phần thưởng đã được trao tặng, thể hiện rõ nét hơn hình ảnh của thanh niên công an thủ đô trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và chủ động hội nhập quốc tế.
Sáng nay tại Hà Nội, báo Đại biểu Nhân dân đã tổ chức buổi tọa đàm trực tuyến với chủ đề Tiếp tục đổi mới nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động công tác dân nguyện của Quốc hội.
Tại buổi tọa đàm, các chuyên gia, các nhà quản lý và các đại biểu Quốc hội đã thảo luận, đánh giá về thực tiễn, kết quả công tác dân nguyện hiện nay.
Các ý kiến đều khẳng định hoạt động dân nguyện là cầu nối trực tiếp giữa nhân dân với Quốc hội, có vai trò đặc biệt quan trọng trong hoạt động của Quốc hội, góp phần vào việc phản ánh đầy đủ, kịp thời tâm tư, nguyện vọng của cử tri với Quốc hội.
Xuất phát từ vị trí, vai trò quan trọng đó, các ý kiến đã thảo luận, đưa ra những giải pháp, kiến nghị trong việc đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác dân nguyện.
Điều chỉnh, xây dựng các quy định, chính sách về công tác dân nguyện để công tác dân nguyện thực sự là một cầu nối hiệu quả, đáp ứng yêu cầu đặt ra trong tiến trình đổi mới tổ chức hoạt động của Quốc hội, xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Báo Nhân dân tổ chức lễ ra mắt các phụ trương chuyên trang, chuyên mục riêng biệt về 6 vùng kinh tế xã hội trên các ấn phẩm Báo Nhân dân.
Chủ trì buổi lễ, nhà báo Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam khẳng định đây là một dấu mốc thực sự có ý nghĩa của báo Nhân dân trong lúc báo chí đang vô cùng khó khăn.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, trong năm 2000.
Lần đầu tiên Bộ Chính trị ban hành 6 nghị quyết mới về phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh 6 vùng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, gồm Trung Du và miền núi Bắc Bộ, Đồng bằng sông Cửu Long, vùng Tây Nguyên, vùng Đông Nam Bộ, vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ và vùng đồng bằng sông Hồng.
Báo Nhân dân là cơ quan báo chí đầu tiên trên cả nước xuất bản các phụ chương, chuyên trang, chuyên đề riêng biệt về 6 vùng kinh tế xã hội, phát hành kèm theo báo Nhân dân hàng ngày, báo Nhân dân điện tử và truyền hình Nhân dân.
Đây là một bước đi mạnh dạn, thể hiện rõ tính định hướng dẫn đầu của cơ quan ngôn luận của Đảng nhằm tăng cường thông tin tuyên truyền về việc triển khai thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị.
Thời gian tới, báo Nhân dân tiếp tục xây dựng các nội dung mang tính chuyên sâu, chỉ ra khó khăn cũng như nhấn mạnh những lợi thế của vùng, của địa phương.
Qua đó góp thêm góc nhìn đa chiều, phản ánh việc thực hiện chính sách phát triển vùng tại các địa phương ngày càng hiệu quả, thay đổi sắc vóc, tầm nhìn, định hướng phát triển của mỗi vùng và cuộc sống của mỗi người dân.